Tiếp tục điều tra làm rõ. Mặc dù đối tượng đã nghiên cứu thời gian hoạt động của điểm giao dịch và chuẩn bị kỹ lưỡng phương tiện, hình thức gây án rồi bỏ trốn qua nhiều tỉnh thành nhằm che giấu hành vi phạm tội, song với quyết tâm cao độ, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ đã phối hợp với công an các huyện trên địa bàn tỉnh nhanh chóng bắt giữ đối tượng gây ra vụ cướp tại điểm giao dịch Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển nông thôn chi nhánh huyện Thanh Ba. Vào khoảng 10 giờ 30 phút ngày 31 tháng 5, tại điểm giao dịch Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chi nhánh huyện Thanh Ba thuộc khu 10 xã Thanh Hà, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Trong lúc nhân viên đang kiểm đếm tiền thì đột ngột xuất hiện một đối tượng lạ mặt.
Đầu đội mũ bảo hiểm, tay cầm một con dao bầu và một vật màu đen có hình dạng giống khẩu súng ngắn.
Đối tượng đã khống chế nhân viên ngân hàng, yêu cầu đưa toàn bộ số tiền.
Triệu đồng đang được kiểm đếm và một túi sách mà đối tượng mang theo.
Sau đó đối tượng nhanh chóng lên xe quay màu xanh tẩu thoát.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Công an tỉnh Phú Thọ đã huy động lực lượng đến ngay hiện trường.
Để tổ chức khám nghiệm hiện trường, thu thập chứng cứ và tiến hành truy xét đối tượng.
Đặc biệt, Công an tỉnh Phú Thọ đã chỉ đạo các lực lượng tiến hành bao vây.
Phong tỏa tất cả các tuyến đường đối tượng có thể đi qua, đồng thời xác lập chuyên án để đấu tranh.
Chúng tôi đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp với 13 huyện thành thị cũng như là huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc, rồi Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang rà soát tất cả những cái đối tượng mà có đặc điểm đi xe máy màu xanh.
Không rõ biển số, mặc áo mưa, đội mũ có cằm và đeo khẩu trang trên địa bàn.
Như vậy, trong vòng 36 tiếng đồng hồ, với sự quyết tâm, trí tuệ của lực lượng công an tỉnh Phú Thọ.
Chúng tôi đã bắt gọn đối tượng gây ra cái vụ cướp xảy ra tại ngân hàng huyện Thanh Ba.
khoảng hai mươi h ngày mười một tháng năm công an tỉnh phú thọ đã bắt gọn đối tượng gây ra vụ cướp xảy ra tại ngân hàng huyện thành ba
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Thành Nam.
Sinh năm 1985, trú tại xã Trung Giáp, huyện Phú Ninh, tỉnh Phú Thọ, là thủ phạm gây ra vụ cướp.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nam đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Nam khai nhận do xa vào lô đề cờ bạc nên Nam đã dính vào nợ nần.
Để có tiền trả nợ, Nam đã nghĩ đến việc đi cướp ngân hàng.
Nam đã lên kế hoạch một cách rất tỉ mỉ, mượn xe máy của người quen ở tỉnh xa.
Chuẩn bị găng tay, mũ bảo hiểm, súng nhựa, áo mưa và tính toán tuyến đường bỏ chạy.
Đặc biệt, đối tượng đã làm mờ biển số xe để tránh bị phát hiện. Em do nợ nần nhiều quá, bị người ta dồn ép trả nợ nên làm. Em ở nhà đi hơn 9 giờ thì sang đấy nghĩ được tầm 10 rưỡi 11 giờ kém thì khi đấy thường.
Là các ngân hàng sẽ ít khách giao dịch thì sẽ dễ cướp hơn. Khi tiến vào phòng giao dịch thì tay phải em cầm một con dao nhọn dí vào một chị nhân viên.
Và tay trái em cầm một khẩu súng nhựa bắn đạn diêm.
Chĩa về hướng hai người nhân viên còn lại và đe dọa để đổ tiền vào túi cho em ạ.
Rồi sau đó em lấy dao uy hiếp với chị nhân viên lúc đầu đấy.
Cho ba chị đứng gần nhau để tránh các chị chạy để hô hoán ạ.
Sau khi các chị lấy tiền từ dưới gầm bàn đổ vào túi được.
Thì bắt đầu em lùi ra ngoài và em cất.
Súng nhựa với lại dao vào trong túi thì nhân viên chạy theo và hô hoán.
Vụ việc đang tiếp tục được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Quảng Ninh vừa bắt giữ một đối tượng trộm cắp xe ô tô trên địa bàn thị xã Đông Triều.
Đối tượng bị bắt giữ là Đào Văn Minh, trú tại xã Hồng Thái Tây, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Trước đó, theo trình báo của chủ phương tiện là anh Bùi Văn Kiên.
Về việc chiếc xe ô tô của mình bị kẻ gian lấy cắp.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã nhanh chóng triển khai lực lượng truy tìm đối tượng cùng tăng vật.
Đến khoảng 20 h 30 phút ngày 31 tháng 5, lực lượng công an đã phát hiện bắt giữ đối tượng cùng tăng vật.
Tại địa phận phường Minh Thành, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Phát hiện mẹ chồng cất giấu vàng và tiền trong nhà, nàng dâu nhân cơ hội không ai để ý.
Đã nhiều lần lấy trộm tổng cộng trên 2 lượng vàng rồi bỏ trốn.
Năm năm sau, nàng dâu bị bắt giữ theo lệnh truy nã.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Đã thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Thị Anh Đào, trú tại phường Chánh Phú Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Đào khai nhận hơn 15 năm trước, khoảng tháng 12 năm 2003.
Khi đang làm dâu tại nhà bà Lâm Thị Hui ở thị trấn Minh Lương, huyện Châu Thành.
Thì phát hiện mẹ chồng cất tiền và vàng trong một cái lu cạnh nhà tắm.
Tổng số tiền vàng mà Đào lấy trộm của mẹ chồng cả ba lần là 21,8 chỉ vàng 24 k và 4 triệu đồng.
Một thời gian sau, mẹ chồng phát hiện mất vàng, nghi Đào chính là kẻ trộm nên Đào bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau 15 năm biệt tích, đến ngày 19 tháng 5 năm 2019, Đào đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Theo lệnh truy nã khi đang sinh sống tại thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Đột kích một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đánh bài cào ăn thua bằng tiền.
Tại một quán cà phê thuộc ấp Long Hải, xã Trường Tây, huyện Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh.
Do Hoàng Quốc Tâm chú tại xã Long Thành Trung, huyện Hòa Thành tổ chức.
Công an huyện Hòa Thành đã bắt quả tang 20 đối tượng, thu giữ nhiều tang vật.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận tụ điểm này hoạt động từ đầu tháng 5 năm 2019 đến nay.
Hàng ngày các đối tượng ở xã Trường Tây và các địa bàn giáp danh tổ chức đánh bài cào.
Từ khoảng 9 giờ đến 3 giờ sáng hôm sau, mức độ thắng thua mỗi ván từ vài triệu đồng.
Tụ điểm đánh bạc này mới hình thành với nhiều đối tượng tham gia đánh bạc có tiền án tiền sự.
Về đánh bạc và trộm cắp tài sản.
Hiện công an huyện Hòa Thành đang tạm giữ hình sự 12 đối tượng.
Các đối tượng còn lại cho tại ngoại để điều tra làm rõ.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút sáng nay, tại thị trấn Rồng Trôm, huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre.
Đã xảy ra vụ cháy cửa hàng điện tử làm thiệt hại tài sản hơn 1 tỷ đồng.
Rất may là không có thiệt hại về người.

bắt đầu buổi thi đầu tiên vào lớp mười năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Với môn ngữ văn, thời gian làm bài là 120 phút.
Mặc dù năm nay số lượng thí sinh giảm 10.000 em.
Nhưng sức nóng của kỳ thi so với năm trước thì không hề giảm.
Công an thành phố Hà Nội cũng đã sớm có những phương án bảo đảm an ninh trật tự an toàn cho kỳ thi này.
Để tổ chức kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm nay, Hà Nội đã thành lập 169 điểm thi.
Với hơn 3.600 phòng thi.
Số cán bộ được huy động cho kỳ thi năm nay lên tới 11 người, lớn nhất từ trước đến nay.
Trước sự cố một giáo viên truyền đề ra ngoài như năm trước.
Năm nay, trong mỗi buổi thi, giám thị lại được nhắc nhở, quán triệt về hành vi của mình để thực hiện tốt quy chế.
Năm nay thì rút kinh nghiệm từ các năm trước.
Thì chúng tôi tập huấn thật là kỹ cho tất cả các cán bộ coi thi.
Làm nhiệm vụ thi, yêu cầu tất cả các thầy cô là phải.
Điện thoại di động cũng như tất cả các thiết bị thu phát sóng ở phòng hội đồng làm việc hội đồng thi.
Trước khi lên phòng thi, tuyệt đối mang các thiết bị thu phát sóng lên phòng thi.
Đặc biệt trong những ngày diễn ra kỳ thi, Công an tp Hà Nội đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ.
Công an các quận, huyện chủ động nắm chắc tình hình, kịp thời xử lý mọi tình huống có thể xảy ra.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng ở những địa bàn trọng điểm.
Nơi tập trung đông học sinh đi lại phải đảm bảo trật tự an toàn giao thông thông suốt.
Tăng cường công tác kiểm tra phòng chống cháy nổ tại các điểm thi.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối việc bảo quản đề thi, hội đồng thi.
Công an các đơn vị địa phương phối hợp với hội đồng coi thi ra soát phát hiện những người không đủ điều kiện.
Theo quy định của quy chế để đề xuất đưa ra khỏi danh sách hội đồng coi và chấm thi.
Bố trí lực lượng đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối tại nơi ra đề thi, nơi in sao đề thi và bảo quản đề thi.
Bố trí lực lượng đảm bảo an ninh trật tự ở trong và ngoài các khu vực, các điểm thi.
Bố trí lực lượng đảm bảo an toàn giao thông, không để xảy ra ùn tắc giao.
Thông, rồi ùn tắc giao thông cũng như là tai nạn giao thông.
Không để xảy ra các cái bảo vệ an toàn tính mạng, tài sản của phụ huynh học sinh, người nhà thí sinh.
năm nay là năm đầu tiên
Năm đầu tiên thí sinh Hà Nội phải thi 4 môn thay vì 2 môn như những năm trước.
Đồng thời cũng là năm đầu tiên Hà Nội chỉ lấy điểm thi để xét tuyển.
Lo lắng là tâm trạng chung của không chỉ riêng thí sinh mà cả phụ huynh.
Không phải riêng bản thân mình mà cha mẹ nào thì cũng rất là lo lắng khi mà các con chuyển cấp, bước vào cái giai đoạn mới.
Thế thì hành trang thì chắc là chuẩn bị từ sớm rồi chứ không phải đến thời điểm này.
Sáng nay, các em đã hoàn thành môn ngữ văn.
Buổi chiều các em thi môn toán.
Thời gian làm bài mỗi môn là 120 phút.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết.
Năm nay, các phòng bảo quản đề và bài thi đều có camera an ninh giám sát, ghi hình các hoạt động 24 giờ một ngày.
Điểm thi cũng sẽ được công bố ngay sau khi có kết quả chấm thi.
Điểm chuẩn được công khai sớm hơn năm trước.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Trọng Dương, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại ấp Thành Thưởng B.
Xã An Trạch, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu về tội làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu của tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Hoàng Vũ, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại khóm 2, phường 7.
Thành phố Bạc Liêu của tỉnh Bạc Liêu và đối tượng Nguyễn Thị Hồng Tâm, sinh năm 1954.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Cái Tràm B, thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu ra quyết định truy nã về tội chứa mại dâm.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.